Thực hiện quy trình vận hành liên hồ chứa trên lưu vực sông Hồng, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa có thông báo lịch lấy nước phục vụ gieo cấy lúa vụ đông xuân 2019-2020, khu vực Trung Du và Đồng bằng Bắc Bộ. Sẽ có 3 đợt lấy nước.